Giỏi mà ông còn khám chữa bệnh miễn phí cho những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với vị lương y này.
Con chào ông ạ.
Mươi năm về trước, thầy thuốc Phạm Thọ Tầng là viện trưởng Viện Điều dưỡng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm qua, kể từ khi nghỉ hưu, ông là một lương y đích thực.
Bởi ông có thời gian và điều kiện nhiều hơn cho công việc chữa bệnh cứu người.
Bằng sự chuyên sâu của nghề, sự lan tỏa của tình người.
Vì vậy mà ông được mọi người gọi bằng cái tên Tiên ông giữa đời thường.
Tốt nghiệp trường Y Đông Dương vào cuối những năm 30, đầu những năm 40 của thế kỷ trước.
Lương y Phạm Thọ Tầng cũng từng là chiến sĩ quân y của sư đoàn 329.
Trở về sau chiến dịch Điện Biên Phủ, ông làm ở viện điều dưỡng.
Tại đây, ông đã học được hai bài thuốc quý chữa bệnh đại tràng và dạ dày.
Tiếng lành đồn xa, mới đầu chỉ là những người trong xóm tìm đến chữa bệnh.
Nay nhiều người ở tận miền Trung, miền Nam cũng tìm đến để chữa bệnh.
Giúp cho người nghèo trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Cụ là một trong những nhà hảo tâm thường xuyên giúp cho Hội Chữ Thập Đỏ.
Thực hiện các chương trình hỗ trợ cho người nghèo và gia đình đặc biệt khó khăn.